Tỉnh Yên Bái được Bộ Giao thông Vận tải chọn tham gia dự án xây dựng cầu dân sinh và quản lý tài sản đường địa phương.
Do Ngân hàng Thế giới WB hỗ trợ vốn vay, 47 cây cầu dân sinh đã, đang và sẽ được xây dựng tại vùng khó khăn trên địa bàn tỉnh.
Với tổng kinh phí gần 80 tỷ đồng.
Theo đó, đến giữa tháng 10 năm 2019, tỉnh Yên Bái đã hoàn thành đưa vào sử dụng được 19 cầu, đang hoàn thiện 12 cầu.
Phấn đấu cuối tháng 12 đưa vào sử dụng 16 cầu còn lại tại các vùng khó khăn trong tỉnh.
Góp phần giải quyết việc lưu thông hàng hóa, thúc đẩy giao thương vùng đồng bào dân tộc, giúp trẻ em vùng dân tộc thiểu số đến lớp thuận lợi.
Không phải qua cầu tre hoặc lội suối như trước, góp phần không nhỏ trong việc ổn định xã hội, an ninh quốc phòng tại các vùng khó khăn.